Mùa mưa bão năm 2019 đang đến gần, là một trong những địa phương chịu nhiều ảnh hưởng do mưa bão.
Nên hiện nay Thanh Hóa đã và đang chủ động đẩy nhanh tiến độ các dự án tu bổ, sửa chữa, nâng cấp đê điều, công trình thủy lợi.
Đây là 3 trong 14 dự án xử lý sự cố cấp bách về đê điều, thủy lợi do lũ lụt gây ra trong năm 2017 và 2018 trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh làm chủ đầu tư.
Đến nay các dự án cơ bản đã bảo đảm tiến độ, chất lượng, phấn đấu hoàn thành xong trước mùa mưa bão năm nay.
Và một số công trình khác trong tỉnh Thanh Hóa bị chậm tiến độ.
Hiện Chi cục Đê điều và Phòng chống lụt bão tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo Ban Quản lý Dự án đầu tư xây dựng các công trình nông nghiệp.
và Phát triển Nông thôn tỉnh phối hợp cùng các địa phương tháo gỡ vướng mắc trong công tác giải phóng mặt bằng.
Bên cạnh đó, Chi cục phối hợp với chính quyền địa phương tăng cường công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức cho nhân dân.
Về bảo vệ kết cấu hạ tầng đê điều, không lấn chiếm hành lang an toàn đê điều.